Với vai trò Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam là nước thay mặt ASEAN chủ trì soạn thảo nội dung và thương lượng nghị quyết.
So với nghị quyết được thông qua gần nhất năm 2018, nghị quyết lần này đã cập nhật các kết quả hợp tác nổi bật giữa Liên Hợp Quốc và ASEAN từ năm 2018 đến nay.
Nhiều nội dung hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và ASEAN được bổ sung hoặc làm đậm như tăng cường quan hệ đối tác và hợp tác gìn giữ, xây dựng và duy trì hòa bình.
Giảm thiểu rủi ro thiên tai và tăng cường phản ứng trong các trường hợp khẩn cấp.
Và các biện pháp thực hiện thập kỷ hành động thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững hai nghìn.
Và trao đổi về vấn đề này, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã thay mặt các nước ASEAN giới thiệu nghị quyết.
Khẳng định vai trò trung tâm của ASEAN trong thúc đẩy đối tác, hợp tác vì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực.
Cũng như quan hệ đối tác toàn diện ngày càng được củng cố giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Điều thứ nhất nói là cái nghị quyết này đạt được 3 cái kỷ lục mà theo như tôi nói.
Cái thứ nhất là đàm phán trong thời gian ngắn nhất.
Cái thứ hai là vận động các nước để các nước xem xét chuyện đồng bảo trợ thời gian ngắn nhất chỉ trong có hơn một tuần.
Nhưng lại đạt được cái số người đồng bảo trợ cao nhất là 110 nước, cao hơn rất nhiều so với những cái dịp mà 2 năm trước đây và 4 năm trước đây.
Trong đó có cả 5 nước thường trực Hội đồng Bảo an đều đồng bảo trợ cả.
Thế điều đấy nó thể hiện cái gì?
Tức là sự đánh giá rất cao của tất cả các nước trong cộng đồng quốc tế.
Trong đó có nước P5 về.
Vai trò của ASEAN, về hợp tác giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Thì cái việc thông qua bằng đồng thuận cái nghị quyết này nó giống như là một sự phê duyệt cái kế hoạch hành động của hợp tác ASEAN Liên Hợp Quốc trong 5 năm tới.
Nó sẽ đặt cái nền móng cho cái hợp tác và cho những nghị quyết sau vào năm 2000.
Đồng thời đặt nền móng cho cái hợp tác giữa hai bên hướng tới cái việc thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ vào năm 2030. Cho nên nó có ý nghĩa rất quan trọng. Sáng nay theo giờ Việt Nam,
cho nên nó có ý nghĩa rất quan trọng
Nếu thực hiện thành công thì Trung Quốc sẽ trở thành quốc gia thứ ba trên thế giới thu thập được các mẫu vật chất trên mặt trăng sau Mỹ và Liên Xô.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump có động thái sẵn sàng cho quá trình chuyển giao quyền lực.
Ngày 23 tháng 11, ông Joe Biden đã lựa chọn một số nhân vật cho các vị trí hàng đầu nội các.
Và Nhà Trắng. Các nhân vật được lựa chọn đều được đánh giá là những chính khách có tư tưởng cấp tiến.
Đồng thời, phía ông Biden cũng sẽ bắt đầu nhận được ngân sách chính phủ và văn phòng làm việc chính thức để tiến hành quá trình chuyển tiếp trong hơn 2 tháng nữa.
Ông Joe Biden, người được truyền thông Mỹ tuyên bố đắc cử tổng thống, đã lựa chọn một số nhân vật cho các vị trí hàng đầu nội các và Nhà Trắng.
Chủ yếu trong các lĩnh vực đối ngoại, an ninh, chống biến đổi khí hậu.
Trong đó, ông Antony Blinken sẽ là ngoại trưởng. Ông Jack.
trong đó ông joe biden sẽ là một trong những nhân vật đối ngoại an ninh chống biến đổi khí hậu

Sẽ giữ chức Bộ trưởng An ninh Nội địa.
Bà Avril Haines sẽ là giám đốc tình báo quốc gia.
Và bà Linda Thomas Greenfield sẽ là đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc.
Bên cạnh đó, ông Joe Biden cũng chỉ định bà Janet Yellen, cựu chủ tịch Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ, làm Bộ trưởng Tài chính.
Nếu chính thức được bổ nhiệm, bà Yellen sẽ trở thành nữ Bộ trưởng Tài chính Mỹ đầu tiên trong lịch sử.
Ngoài ra, ông John Kerry từng giữ chức ngoại trưởng dưới thời chính quyền của cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Sẽ được bổ nhiệm làm đặc phái viên lãnh đạo nỗ lực về chống biến đổi khí hậu.
Đây cũng là một trong năm ưu tiên hàng đầu của ông Joe Biden.
Trong một tuyên bố, ông Joe Biden đã mô tả quá trình lựa chọn gương mặt mới trong nội các là lời khẳng định của ông.
Về vai trò lãnh đạo của Mỹ trên toàn cầu, hoàn toàn khác biệt so với chính sách ngoại giao của Tổng thống Donald Trump.
Truyền thông Mỹ nhận định các lựa chọn cho vị trí nội các phản ánh mong muốn của ông Joe Biden.
Xây dựng lại thành viên nội các mới, bao gồm các chuyên gia thông thạo về chính sách công và có nhiều kinh nghiệm sâu sắc trong chính phủ.
Đặc biệt, cựu Ngoại trưởng John Kerry được cho là sẽ nâng các thách thức về môi trường làm ưu tiên ngoại giao.
Điều phối các chương trình của nhiều cơ quan để tìm kiếm ủng hộ của Quốc hội Mỹ, thúc đẩy các ưu tiên chính sách về khí hậu.
đặc biệt cựu ngoại trưởng john kerry được cho là sẽ nâng các thách thức về môi trường làm ưu tiên chính sách về khí hậu
Đến đây còn được tự tay tạo ra những con rối và may vá trang phục cho chúng.
Để hoàn thành một bài diễn múa rối thì một người không thể, cần có thật nhiều người.
Tôi rất vui vì ngày càng có nhiều bạn trẻ yêu thích múa rối đến đây cùng tham gia trình diễn.
Để thu hút các thành viên trẻ tuổi tham gia và truyền bá di sản Ai Cập, nhà hát cũng đã thực hiện các vở diễn mang tính giáo dục tại Bắc Phi và châu Âu.
Họ hy vọng một ngày nghệ thuật múa rối cổ đại của Ai Cập sẽ không bị rơi vào quên lãng mà sẽ được biết đến rộng rãi trên khắp thế giới.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.